Tối qua ngày 24 tháng 12 là lễ Giáng sinh hay còn gọi là lễ Thiên Chúa ra đời đã diễn ra trên khắp thế giới.
Đối với Việt Nam, giờ đây lễ Giáng sinh không còn là dịp lễ riêng của người theo đạo Thiên Chúa nữa, mà gần như đã trở thành một ngày hội lớn của mọi người.
Ngay sau đây, chúng ta hãy cùng nhìn lại không khí rộn ràng đón mừng lễ Giáng sinh tại nhiều địa phương trên cả nước vào đêm qua.
Tối qua trên mọi nẻo đường con phố của Hà Nội, không khí đón Giáng sinh và đón chào năm mới đã rất rộn rã vui tươi.
Dịp lễ Giáng sinh năm nay lại trùng vào dịp nghỉ cuối tuần nên những hoạt động văn hóa văn nghệ trước thềm đón lễ lại càng thêm đông vui nhộn nhịp.
Tại nhà thờ lớn, nhà thờ chính tòa của Tổng giáo phận Hà Nội, một trong những địa điểm chính trong địa bàn thủ đô Hà Nội tổ chức thánh lễ Giáng sinh lớn nhất.
Tại đây đã thu hút đông đảo người dân đến mừng thánh lễ cùng những người theo đạo Thiên Chúa.
Theo thời gian, dù không chính thức như ở Việt Nam, lễ Giáng sinh gần như được xem là ngày lễ chung và đã trở thành dịp sinh hoạt văn hóa cộng đồng nhộn nhịp.
Thắt chặt tình đoàn kết giữa những người theo các tôn giáo khác nhau.
Cũng vào tối qua tại Hải Phòng, hàng nghìn lượt người náo nức đổ về các khu trung tâm thành phố, các nhà thờ đón Giáng sinh 2015.
Nhà thờ xứ Sâm Bồ gây ấn tượng bằng cây thông cao phủ ánh đèn lấp lánh, hộp quà xinh xắn.
Người dân tự về đây vừa thưởng ngoạn nét kiến trúc cổ kính, vừa chụp ảnh cùng gia đình bạn bè.
Mùa đông năm nay, người dân Hải Phòng được hưởng tiết trời hơi se lạnh nên dễ dàng lựa chọn trang phục đẹp cho bức hình lưu niệm.
Giáng sinh dường như trở thành nét đẹp văn hóa của người dân thành phố Cảng.
Hòa trong dòng người giữa phố phường đông vui, lòng người càng thêm phấn chấn, rộn ràng cùng những ước vọng về một năm mới hạnh phúc và đầy may mắn.
Với khoảng 46.000 tín đồ Công giáo và Tin lành.
Thành phố Đà Nẵng tuy không phải là địa phương có nhiều giáo dân, nhưng lễ Giáng sinh luôn được tổ chức rất trang trọng.
Tại các trung tâm thương mại, các tuyến phố chuyên danh, các điểm vui chơi giải trí trên địa bàn thành phố có hàng vạn người đến mua sắm vui chơi.
Tại các nhà thờ từ rất sớm đã có rất nhiều bà con giáo dân đến đón đêm Giáng sinh nhằm thể hiện sự tôn kính và tấm lòng với ngày lễ trọng đại của tôn giáo mình.
Để đảm bảo an toàn cho người dân vui chơi Giáng sinh, thành phố Đà Nẵng đã huy động các lực lượng tham gia giữ gìn trật tự an ninh, an toàn giao thông nhằm góp phần mang lại một đêm Giáng sinh an bình.
Là trung tâm thương mại du lịch lớn nhất cả nước nên thật dễ hiểu khi thành phố Hồ Chí Minh luôn là nơi mà không khí lễ hội đến sớm nhất trong dịp cuối năm này.
Cả tháng qua, nhiều đường phố các trung tâm thương mại, cao ốc, khách sạn, nhà hàng, cửa hiệu đã được trang hoàng rất rực rỡ với các chủ đề Giáng sinh, mùa đông chào năm mới.
Từ cuối chiều ngày 24 tháng 12, không khí náo nức tưng bừng đón Giáng sinh 2016 và năm mới 2017 đã tràn ngập khắp các xóm đạo, giáo xứ, nhà thờ và trên các con đường dẫn đến khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Không còn là ngày lễ riêng của người theo Kitô giáo, Giáng sinh đã trở thành ngày hội của cả những người ngoại đạo, nhất là giới trẻ.
Đêm Noel được giới trẻ háo hức đón chờ như ngày hội của tình bạn, tình yêu và những cảm xúc tốt đẹp của con người.
Nhiều hoạt động văn hóa vui chơi được tổ chức trên địa bàn thành phố.
Thu hút đông đảo người dân tham gia, nhất là các bạn thanh thiếu niên.